Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường cho ý kiến về một số nội dung.
Còn có ý kiến khác nhau của dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Tại phiên thảo luận vấn đề liên quan đến việc thành lập lực lượng tự vệ tại các doanh nghiệp.
Là nội dung nhận được nhiều góp ý của các đại biểu Quốc hội.
Qua thảo luận, đa số đại biểu Quốc hội nhận định với sự đa dạng các loại hình doanh nghiệp hiện nay.
Thì việc tổ chức tự vệ, nhất là tự vệ trong doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài là rất cần thiết.
Trong điều kiện Chính phủ đặt mục tiêu phấn đấu 1 triệu doanh nghiệp trong thời gian tới.
Và có xu hướng chuyển dịch cơ cấu lao động theo hướng lao động sản xuất công nghiệp, dịch vụ, giảm lao động nông nghiệp.
Nếu không quy định tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp sẽ không cụ thể hóa được quy định của Hiến pháp.
Năm 2013, xây dựng dân quân tự vệ vững mạnh, rộng khắp.
Từ cái thực tiễn của Đồng Nai, sau một số cái sự việc vừa qua thì cho thấy những cái đơn vị, những doanh nghiệp.
Mà có cái lực lượng tự vệ thì sẽ góp phần đảm bảo tốt hơn.
Và đồng thời đây cũng chính là cái lực lượng mà tại chỗ để thực hiện cái việc phòng chống cháy nổ, vân vân.
Cho nên tôi thấy rằng là cái việc thành lập cái lực lượng dân tự vệ tại doanh nghiệp nó sẽ góp phần đảm bảo.
Đồng tình với việc luật dân quân tự vệ sửa đổi lần này cần bổ sung điều khoản quy định trách nhiệm.
Nghĩa vụ bắt buộc phải thành lập đơn vị tự vệ trong các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đại biểu Lý Tiết Hạnh, đoàn Bình Định cho rằng nhà nước cần có cơ chế chính sách.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp tổ chức tự vệ.
Tôi cũng kiến nghị là cần phải có các cái khoản do nhà nước đầu tư.
Ví dụ như là trang thiết bị cho trang phục cho lực lượng dân quân tự vệ, vân vân.
Thì cần phải được đầu tư từ phía nhà nước và có cái sự kiểm soát hết sức là chặt chẽ.
Để thực hiện cái việc này á thì nó sẽ giảm.
Bớt những cái khoản chi mà doanh nghiệp phải trực tiếp chi phí.
Và nếu như mà doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm toàn bộ đối với các cái chi phí này.
Thì sẽ làm tăng chi phí, giảm lợi nhuận sản xuất kinh doanh và sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Thì sẽ làm cho các chủ doanh nghiệp phân vân trong quá trình tổ chức thực hiện.
Góp ý kiến vào dự thảo luật, một số đại biểu cho rằng.
Để triển khai thực hiện tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp có hiệu quả.
Cần thiết tăng cường công tác thông tin truyền thông.
Để các doanh nghiệp nắm rõ bản chất quy định của pháp luật.
Trên cơ sở đó có sự đồng thuận cao và nâng cao trách nhiệm để tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Chiều nay tại nghị trường Quốc hội, sau khi nghe các ý kiến đóng góp của các đại biểu Quốc hội.
Vào dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt ban soạn thảo dự án luật đã có những tiếp thu giải trình các vấn đề.
Mà đại biểu góp ý về dự án luật.
Tiếp thu giải trình các vấn đề đại biểu góp ý về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Trước Quốc hội, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Được ban hành sẽ cụ thể hóa hiến pháp năm 2013, khắc phục khó khăn bất cập trong việc quản lý.
Nhằm bảo đảm quyền và trách nhiệm của công dân, trách nhiệm của các cơ quan nhà nước tư pháp.
Trách nhiệm bảo hộ công dân và những hoạt động công vụ khác.
Bộ trưởng Tô Lâm thay mặt ban soạn thảo trân trọng cảm ơn, đồng thời nhấn mạnh những ý kiến đóng góp.
Tại phiên thảo luận về một số vấn đề khái niệm trong dự thảo luật, những nguyên tắc quản lý xuất cảnh, nhập cảnh.
Các hành vi nghiêm cấm, quyền nghĩa vụ công dân liên quan đến các giấy tờ là rất cần thiết.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, tại điều 5, điều 6, các đối tượng được cấp hộ chiếu ngoại giao, hộ chiếu công vụ.
Quy định về cấp giấy thông hành, chưa cấp những giấy tờ xuất nhập cảnh, thẩm quyền hủy, thu hồi, khôi phục hộ chiếu.
Và các giấy tờ khác liên quan đến xuất nhập cảnh, điều kiện xuất cảnh, nhập cảnh, vấn đề kiểm soát xuất nhập cảnh.
Tạm hoãn xuất cảnh nhập cảnh cũng đã được ban soạn thảo tiếp thu đầy đủ.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá các ý kiến đóng góp đều thể hiện sự tâm huyết, trách nhiệm cao.
Ban soạn thảo sẽ phối hợp với Ủy ban Quốc phòng An ninh tiếp tục hoàn thiện dự thảo luật trình thông qua tại kỳ họp thứ 8 này.
Tại Hà Nội sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã gặp mặt đoàn đại biểu phụ nữ Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2000.
Cùng dự buổi gặp mặt có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát huy vai trò truyền thống anh hùng của phụ nữ công an nhân dân, phong trào thi đua của Hội Phụ nữ Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Phụ nữ Công an Nhân dân đã tham gia tích cực vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và phong trào phụ nữ Việt Nam.
Hiện phụ nữ Công an Nhân dân chiếm khoảng trên 15% quân số toàn lực lượng.
Các cán bộ hội viên phụ nữ công an đảm nhiệm các nhiệm vụ chuyên môn trên tất cả các lĩnh vực công tác.
Hoàn thành xuất sắc vai trò làm mẹ, làm vợ, xứng đáng với truyền thống phẩm chất anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Và hiện nay là tự tin, tự trọng, trung hậu đảm đang của phụ nữ Việt Nam.
Đến nay, có 35 nữ anh hùng lực lượng vũ trang trong Công an Nhân dân, hơn 2.000 cán bộ nữ được bổ nhiệm lãnh đạo chỉ huy các cấp, nhiều đồng chí được phong cấp bậc hàm tướng.
Đã xuất hiện nhiều tấm gương phụ nữ công an dũng cảm có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn lực lượng.
Biểu dương khen ngợi những cố gắng của phụ nữ công an nhân dân.
Đặc biệt là 46 đồng chí được trao giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu năm 2018.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định đây là một vinh dự lớn.
Đồng thời cũng là trách nhiệm đối với mỗi cá nhân phụ nữ công an tiêu biểu.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, lực lượng công an nhân dân nói chung, phụ nữ công an nhân dân nói riêng.
Đóng một vai trò rất quan trọng trong việc tạo môi trường hòa bình, ổn định.
An ninh chính trị được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Trước những yêu cầu về xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phó Thủ tướng đề nghị những tấm gương phụ nữ công an nhân dân tiêu biểu nói riêng.
Cán bộ hội viên phụ nữ Công an Nhân dân nói chung phải tiếp tục học tập.
Rèn luyện, có khát vọng vươn lên những khó khăn, kết hợp hài hòa hai yếu tố là sức mạnh truyền thống và sức mạnh thời đại.
Ứng dụng khoa học công nghệ 4.0, qua đó thôi thúc mỗi cán bộ chiến sĩ ra sức thi đua.
Trở thành tấm gương sáng trong học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân. Nhưng mà tôi cho rằng đóng góp của lực lượng công an.

Thật tốt cái cương vị của mình để sao cho đất nước của mình nhất định phải giàu hơn, hòa bình, chủ.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị cần phát huy vai trò của các cấp hội phụ nữ trong Công an Nhân dân, tạo mọi điều kiện thuận lợi để phụ nữ công an có cơ hội rèn luyện, cống hiến, khẳng định bản thân và trưởng thành, lập thêm những chiến công, những thành tích mới, góp phần xây dựng hình ảnh người nữ chiến sĩ Công an Nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.